công an tỉnh hà tĩnh cũng vừa bắt giữ đối tượng lê tuấn dũng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi về hành vi vận chuyển mua bán pháo nổ
Vận chuyển 6.800 gói thuốc lá ngoại thì bị lực lượng công an bắt giữ, đối tượng còn lại đã bỏ trốn. Hiện vụ việc đang được công an huyện Tân Châu tiếp tục điều tra mở rộng và truy bắt đối tượng liên quan còn lại. Công an tỉnh Hà Tĩnh cũng vừa bắt giữ đối tượng Lê Tuấn Dũng sinh năm 1990 về hành vi vận chuyển mua bán pháo nổ. Vào tối ngày 31 tháng 1, Lê Tuấn Dũng khi đang vận chuyển một thùng cắt tông, trong đó có 9 hộp với trọng lượng 15 kg pháo và một túi ni lông bên trong có 50 quả pháo bi.
Tại cơ quan công an, Lê Tuấn Dũng khai nhận đã mua số pháo trên vận chuyển xuống địa bàn huyện Đức Thọ để bán.
Vào sáng ngày 1 tháng 2, một đám cháy lớn đã bùng phát tại một nhà máy hóa chất ở Đài Trung thuộc vùng lãnh thổ Đài Loan của Trung Quốc, khiến hai người bị thương nặng.
Đám cháy bùng phát vào khoảng 5 giờ 51 phút vào sáng ngày 1 tháng 2, gây nhiều tiếng nổ lớn cùng những cột khói đen bốc cao.
Lực lượng chức năng đã được huy động tới hiện trường chữa cháy và cứu hộ.
Ban giám đốc nhà máy cũng thông báo về trường hợp hai nhân viên mất tích trong hỏa hoạn.
Tuy nhiên hiện chưa xác định được hai người này.
Có phải là các nạn nhân đang được điều trị tại bệnh viện hay không. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban khẩn cấp của Tổ chức Y tế Thế giới WHO họp để xem xét việc ban bố tình trạng y tế khẩn cấp toàn cầu đối với virus Zika.
Zika là căn bệnh đang gây ra những biến chứng thai nhi nghiêm trọng tại khu vực Nam Mỹ.
Cuộc họp diễn ra dưới hình thức thảo luận qua điện thoại giữa các quan chức đầu ngành của WHO.
Đại diện các quốc gia có dịch và các chuyên gia.
Trên toàn thế giới. Dự kiến kết quả cuối cùng của cuộc họp sẽ được công bố vào ngày 2 tháng 2. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý